Vào khoảng 10 giờ 50 phút ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp cùng với đội Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Vĩnh Long bắt quả tang một tụ điểm mại dâm trá hình, dưới vỏ bọc là một cửa hàng cắt tóc trên đường Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Nhận được tin báo của người dân về việc cửa hàng tóc Thanh Tuyền trên đường Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long có hoạt động mua bán dâm.
Lực lượng công an đã nhanh chóng ập vào cửa hàng cắt tóc do Lê Thị Bích Tuyền sinh năm 1984, ngụ tại xã Thành Lợi, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long làm chủ, phát hiện hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Các đối tượng khai nhận đã thỏa thuận với giá là 500.000 đồng, sau mỗi lần mua bán xong sẽ chia lại 100.000 đồng cho Tuyền.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long đang làm việc các đối tượng để xử lý theo đúng các quy định.